Thưa quý vị, hai bánh heroin trên 5.000 viên ma túy tổng hợp là vật chứng mà lực lượng công an tỉnh Sơn La vừa thu được khi triệt phá thành công chuyên án bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào hồi 22 h ngày bảy tháng 2 tại khu vực bản Hang Hốc, xã Triềng Hạc, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Chủ trì phối hợp với Công an huyện Yên Châu, Công an xã Triềng Hạc, Cục Hải quan Điện Biên, Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang hai đối tượng là Mùa A Vàng sinh năm 1964, trú tại huyện Mộc Châu và Mùa A Páo sinh năm 1969, trú tại huyện Yên Châu.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hai bánh heroin, 5.761 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động, một xe máy cùng một số tăng vật liên quan khác. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm.
Rõ. Tổ công tác đặc biệt 238 Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an huyện Nghi Xuân phát hiện và bắt giữ đối tượng Hoàng Xuân Hoài, trú tại xã Xuân Yên, huyện Nghi Xuân, có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ nhiều tang vật liên quan.
Khi yêu cầu kiểm tra xe ô tô của Hoài, đối tượng đã lấy trong túi quần ra hai bút viết rồi vứt ra đường. Kiểm tra hai chiếc bút, tổ công tác phát hiện chiếc bột màu trắng và một số viên nén màu hồng.
Tiếp tục kiểm tra xe ô tô, lực lượng chức năng đã phát hiện bên trong vỏ bao thuốc có ống hút màu xanh chứa chất rắn màu hồng, một túi ni lông chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Khám xét nhà đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều dao kiếm và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy. Được biết, Hoài đã có tiền án về tội cướp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Điều khiển xe mô tô che biển kiểm soát, mang theo hung khí, dàn hàng ngang, lạng lách đánh võng, rú ga.
Nếu phát hiện thanh niên nào đi xe mang biển kiểm soát của tỉnh Vĩnh Phúc thì sẽ gây sự đuổi đánh. Đây là hành vi của một nhóm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì bắt giữ.
Các đối tượng khai nhận xuất phát từ việc bị nhóm thanh niên đuổi đánh khi sang huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc nên Lê Anh Tuấn và Trần Văn Hùng cùng chú tại tỉnh Phú Thọ đã bàn bạc thống nhất lập nhóm Facebook để tìm đuổi đánh nam nữ thanh niên đi xe máy mang biển kiểm soát tỉnh Vĩnh Phúc sang chơi tại thành phố Việt Trì.
Từ ngày 22 tháng 1 đến ngày 25 tháng 1, nhóm thanh niên gồm 22 đối tượng do Trần Văn Hùng cầm đầu đã tập trung ở quán nước đầu cầu Việt Trì thuộc khu 2, xã Sông Lô, thành phố Việt Trì, chờ thanh niên đi xe biển đầu số 88 để đuổi đánh.
Trong 4 ngày thì nhóm đối tượng đã chặn đánh, dồn đuổi và hành hung nhiều nạn nhân, trong đó thì có 4 nạn nhân bị nhóm đối tượng này đánh gây thương tích phải nhập viện cấp cứu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì đã khởi tố 3 đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng, khởi tố 9 đối tượng khác về tội gây rối trật tự công cộng và tội cố ý gây thương tích.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa triệt phá nhóm đối tượng cho vay lãi nặng, cưỡng đoạt tài sản và đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.

Tăng Văn Trương, Đặng Chí Ven và Nguyễn Thanh Phương đang nhậu tại một bến đò thuộc thị trấn Giá Rai, nay là thị xã Giá Rai, thì phát hiện một người đàn ông chở một người phụ nữ đi ngang qua.
Các đối tượng đã đuổi theo chặn đầu xe và ép buộc người đàn ông rời đi. Sau đó bốn đối tượng thực hiện hành vi đồi bại với nạn nhân.
Sau đó công an huyện Giá Rai đã khởi tố 4 đối tượng về hành vi hiếp dâm, tuy nhiên Phương đã bỏ trốn.
Đến ngày 17 tháng 1 năm 2023, Công an thị xã Giá Lai, tỉnh Bạc Liêu đã vận động đối tượng Nguyễn Thanh Phương ra đầu thú sau hơn 20 năm lẩn trốn.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc phát hiện một người đàn ông kèm theo xe máy bị xe container kéo lê trên đường tại khu vực vòng xoay An Sương thuộc phường Tân Hưng Thuận, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Đầu giờ chiều ngày 8 tháng 2, Công an quận 12 đã tiến hành trích xuất camera xung quanh khu vực để phục vụ cho công tác điều tra và xác định nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 11 giờ 30 phút cùng ngày, người dân sống tại khu vực vòng xoay An Sương, phường Tân Hưng Thuận, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh nghe tiếng va chạm mạnh.
Khi ra ngoài kiểm tra thì phát hiện một người đàn ông kèm xe máy bị xe container kéo lê trên đường.
Người dân lập tức hô hoáng cảnh báo cho tài xế điều khiển xe container kéo theo rơ móc loại 40 feet dừng lại.
Tuy nhiên, tài xế phải mất hơn 15 phút mới điều khiển xe dừng lại hẳn được.
Khi xuống kiểm tra phát hiện vụ việc, tài xế lập tức rời đi.
Tại hiện trường, người dân phát hiện người đàn ông tử vong tại chỗ.
Thi thể cùng xe máy bị kẹt chặt dưới đầu xe container.
Nhận tin báo, công an quận 12 đã có mặt để điều tra nguyên nhân.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, sáng ngày 8 tháng 2, các cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Tây Bắc.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm đã tiến hành lập chốt kiểm tra, xử lý các phương tiện vi phạm về tốc độ.
Chốt kiểm tra đã được lập trên tuyến quốc lộ 22, đoạn qua địa bàn xã Tân Thông Hội, theo hướng từ huyện Củ Chi đi Hóc Môn.
Tại đoạn đường này ở làng xe hai bánh chỉ cho phép các phương tiện lưu thông tốc độ không quá 50 km trên giờ.
Tuy nhiên vẫn có nhiều trường hợp xe chạy từ 60 đến 70 km trên giờ, thậm chí có trường hợp chạy trên 70 km trên giờ.
Tại buổi kiểm tra, cảnh sát giao thông đã phát hiện lập biên bản xử lý 13 trường hợp, trong đó tạm giữ 3 xe mô tô.
Quyết tâm của Ban An toàn giao thông thành phố năm 2023 kéo giảm.
Từ 5 đến 10% tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí số vụ, số người chết và số người bị thương so với năm 2000.
Chủ đề giao thông của năm nay là thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Với chủ đề này, các cơ quan chức năng, cơ quan thực thi pháp luật sẽ liên tục tổ chức.
Phối hợp thực hiện các chuyên đề kiểm tra xử lý và tuyên truyền luật giao thông tới người dân.
Từ đó người dân ngày càng nhận thức được vai trò trách nhiệm, phải thượng tôn pháp luật của mình.
Trong việc điều khiển phương tiện cũng như ứng xử có văn hóa khi tham gia giao thông.
Thưa quý vị, hiện nay thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cường phối hợp đấu tranh, chuyển hóa các địa bàn, điểm, tụ điểm phức tạp về ma túy.
Đây là nội dung trong báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố về tình hình kết quả đấu tranh phòng chống ma túy năm 2022.
Trong năm 2022, các lực lượng chức năng của thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 1.294 vụ ma túy.
Giảm 3 vụ so với cùng kỳ năm 2021, bắt giữ 4.074 đối tượng, tăng 1.717 đối tượng, tỷ lệ 72,85% so với năm 2021.
Cơ quan công an đã khởi tố điều tra.
Tổng số tăng vật ma túy thu giữ gồm 91,694 kg, khoảng 275 bánh heroin, hơn 313 gram cocaine, hơn 97,814 kg cần sa.
Hơn 757 kg ma túy tổng hợp cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn tp hcm được nhận định sẽ có những diễn biến phức tạp trong thời gian tới.
Khi vừa là địa bàn tiêu thụ, vừa là địa bàn mà tội phạm lợi dụng để vận chuyển ma túy đi các tỉnh thành khác và nước ngoài.
Ngoài những tuyến địa bàn lĩnh vực mà tội phạm đã lợi dụng hoạt động, thì các đối tượng sẽ mở ra tuyến địa bàn mới để hoạt động phạm tội.
Hiện nay thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cường phối hợp đấu tranh, chuyển hóa các địa bàn tụ điểm phức tạp về ma túy.
Khu vực tập trung nhiều khu chung cư cao cấp, nhà cao tầng trong các khu dân cư, các cơ sở kinh doanh có điều kiện, các địa bàn giáp ranh.